Đảng quan tâm như thế, chính phủ quan tâm như thế, toàn Đảng toàn dân cả hệ thống trị chúng ta vào cuộc như thế, cái chính sách trực tiếp chăm lo người nghèo thế, nó rõ như thế nhưng nó vẫn cứ dựng lên như thế, dân ta sẽ biết ngay đấy. Gần 45 năm kể từ khi đất nước hoàn toàn thống nhất, những thế lực thù địch như Việt Tân vẫn luôn ảo tưởng.
Cố gắng lật đổ chế độ, chống phá đất nước dưới nhiều hình thức khác nhau.
Trong đó, thủ đoạn lợi dụng tình hình dịch bệnh để gia tăng tuyên truyền, xuyên tạc, chống phá.
Đã không thể thực hiện được trước những nỗ lực mà khối đại đoàn kết toàn dân ta đang thực hiện.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, Bộ Công Thương đã thông tin về việc giảm giá điện hỗ trợ doanh nghiệp người dân.
Chống dịch COVID-19 trong 3 tháng từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021.
Cụ thể, đối với khách hàng sản xuất và kinh doanh sẽ được giảm giá điện ở tất cả các khung giá giờ cao điểm.
Giờ bình thường và giờ thấp điểm với mức giảm 10% so với đơn giá hiện hành.
Đối với khách hàng sử dụng điện sinh hoạt giảm 10% so với đơn giá.
Đối với các bậc thang giá điện sinh hoạt từ bậc 1 đến bậc 4 dưới 300 kWh một giờ một tháng.
Đối với khách hàng là các cơ sở lưu trú du lịch, điều chỉnh giá điện giảm từ mức giá điện áp dụng cho khách hàng kinh doanh dịch vụ này.
Xuống bằng mức giá điện áp dụng cho các hộ sản xuất.
Ngoài ra, tập đoàn điện lực cũng sẽ tiến hành giảm 100% tiền điện cho các cơ sở cách ly, khám chữa tập trung bệnh nhân nghi nhiễm.
Đã nhiễm covid mười chín, giảm 20% tiền điện cho các cơ sở khám chữa bệnh có thực hiện khám xét nghiệm điều trị bệnh nhân nghi nhiễm đã nhiễm covid mười chín.
Đồng thời giảm 20% tiền điện cho các khách sạn, các cơ sở lưu trú du lịch được sử dụng để cách ly bệnh nhân nghi nhiễm đã nhiễm COVID-19.
Tại kỳ điều chỉnh vào chiều nay 13 tháng 4, giá xăng RON E5, RON 92 được điều chỉnh giảm 613 đồng một lít, xăng RON 95 giảm 621 đồng một lít.
Tại kỳ điều chỉnh này, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã quyết định điều chỉnh theo hướng giảm giá các loại mặt hàng xăng dầu.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 được điều chỉnh giảm 613 đồng một lít, xăng RON 95 giảm 621 đồng một lít, dầu diesel giảm 436 đồng một lít, dầu hỏa giảm 502 đồng một lít, dầu ma rút giảm 126 đồng một kg.
Sau điều chỉnh, giá xăng E5 RON 92 có giá bán tối đa là 11.343 đồng một lít.
xăng RON 95 là 11.939 đồng một lít, dầu diesel là 10.823 đồng một lít, dầu hỏa là 8.639 đồng một lít, dầu ma rút là 9.327 đồng một kg.
Như vậy, giá xăng lại lập mức thấp kỷ lục mới sau đợt điều chỉnh gần đây nhất hôm 29 tháng 3.
Đây tiếp tục là mức giá thấp kỷ lục trong vòng 11 năm qua kể từ mức giá khoảng 15.000 đồng một lít xăng RON 92 vào năm 2000.
Thưa quý vị và các bạn, lợi dụng tình hình dịch bệnh đang diễn ra, các đối tượng gia tăng sản xuất vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ, đặc biệt là những mặt hàng về y tế.
Lực lượng công an bên cạnh tập trung phòng chống dịch COVID-19, đảm bảo tình hình an ninh trật tự, còn tập trung tăng cường công tác chống buôn lậu, buôn bán hàng cấm, trong đó đặc biệt chú trọng địa bàn giáp ranh vì đây là những khu vực các đối tượng buôn lậu thường lợi dụng hoạt động.
Huyện Đức Hòa, tỉnh Long An là địa bàn rộng có nhiều xã tiếp giáp với thành phố Hồ Chí Minh, huyện biên giới Đức Huệ Long An và tỉnh Tây Ninh.
Hiện nay, để phòng chống dịch bệnh, các cửa khẩu được kiểm soát chặt chẽ, hạn chế người qua lại biên giới, nên các đối tượng buôn lậu tìm đường mòn, lối mở để vận chuyển hàng hóa với thủ đoạn tinh vi hơn, phân chia hàng nhỏ lẻ và thay đổi người vận chuyển khi đến biên giới.
Mặt hàng lậu chủ yếu là thuốc lá điếu.
Điển hình vào cuối tháng 3, Công an huyện Đức Hòa kiểm tra phát hiện hai đối tượng đang điều khiển xe ô tô 4 chỗ vận chuyển 5.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu hiệu 3 số 5 từ huyện biên giới Đức Huệ vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thuốc lá được cho vào nhiều thùng cát tông giấu kỹ trong xe. Cơ quan công an đã điều tra làm rõ, ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Tới đây thì ngay chỗ đội kinh tế sẽ xây dựng kế hoạch là kết hợp cùng với các cái đoàn liên ngành để mà làm tốt cái công tác bây giờ để.
Đảm bảo về cái an ninh trật tự, nhất là về ngay chỗ cái hàng hóa bây giờ là phải có cái sự bình ổn giá, tránh đi tình trạng bây giờ là hàng hóa giờ trôi nổi, hoặc là bây giờ là những cái hàng hóa bây giờ là bán quá cái giá quy định của bây giờ là nhà nước đưa ra.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh đang diễn ra, các đối tượng còn sản xuất, vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ, đặc biệt là những mặt hàng về y tế.
Vào ngày 3 tháng 4, công an huyện phối hợp cùng đội quản lý thị trường số.
1 tỉnh Long An, kiểm tra hai ngôi nhà ở ấp mới, xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, phát hiện tại đây đang hoạt động sản xuất khẩu trang y tế và nước rửa tay nhưng không có giấy phép kinh doanh, không xuất trình được hóa đơn hàng hóa.
Các đối tượng khai nhận mua lại khẩu trang bị lỗi từ các công ty với giá rẻ rồi đem về gia công lại, đóng hộp bao bì của các nhãn hiệu khẩu trang trên thị trường đem bán kiếm lời.

Do đó, tình trạng thiếu nước tưới cho cây trồng sẽ diễn ra trên diện rộng là điều khó tránh khỏi. Phóng sự vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.